kẻ móc túi đã lợi dụng thời cơ lợi dụng sơ hở ra tay một cách hết sức kiềm kẽ